Tối ngày 20 tháng 5 tại nhà hát Lam Sơn, tỉnh Thanh Hóa đã diễn ra lễ bế mạc Liên hoan tuồng và dân ca kịch toàn quốc 2000.
Trong 9 ngày diễn ra liên hoan, các đơn vị đã công diễn 16 vở diễn, bao gồm 9 vở tuồng và 7 vở dân ca kịch.
Sự kiện đã thu hút sự quan tâm theo dõi của đông đảo công chúng.
Các vở diễn của 11 đơn vị tham gia liên hoan đã thể hiện được tính trách nhiệm xã hội thông qua nghệ thuật sân khấu đầy biểu cảm.
Với chất liệu của thể tài tuồng và kịch dân ca.
Các vở diễn được dàn dựng công phu hấp dẫn người xem.
Trong đêm bế mạc, ban tổ chức đã trao hai huy chương vàng cho hai vở diễn xuất sắc nhất là.
Trói Dạng Sơn Hà của đoàn ca kịch Bài Chòi Bình Định và Nhân Huệ Vương Trần Khánh Dư của nhà hát tuồng Việt Nam.
Ngoài ra, ban tổ chức cũng trao 4 huy chương bạc cho 4 vở diễn khác và 27 huy chương vàng.
Huy chương bạc cho các nghệ sĩ, diễn viên, trao giải xuất sắc cho các đạo diễn, họa sĩ.
Nhạc sĩ tham gia liên hoan.
Liên hoan tuồng và dân ca kịch toàn quốc 2019 có ý nghĩa quan trọng nhằm bảo tồn, quảng bá.
Phát huy giá trị nghệ thuật biểu diễn dân gian, dân tộc truyền thống đặc sắc của Việt Nam.